Bản tin dịch COVID-19 tối ngày 30 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết trong ngày đã có 9.014 bệnh nhân khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là 228.816 ca.
Số ca mắc mới là 14.224 ca, trong đó Bình Dương đang có số ca mắc nhiều nhất với 6.050 ca.
Trong ngày 29 tháng 8 đã có 262.038 liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Nâng tổng số liều vaccine đã được tiêm là 19.710.560 liều.
Và trong ngày thì Bộ Y tế đã tiếp nhận 250.800 liều vaccine phòng COVID-19 của AstraZeneca và vaccine Moderna.
Do Chính phủ Cộng hòa Séc tài trợ cho Việt Nam.
Sáng nay, Bộ Công an đã tổ chức lễ khánh thành Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc, huyện Nhà Bè.
Điều trị bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Tham dự buổi lễ có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Cùng các lãnh đạo Bộ Công an, Bộ Quốc phòng.
Bộ Y tế, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Với quy mô 300 giường bệnh, bệnh viện được thiết kế thành hai khối nhà điều trị người bệnh COVID-19.
Và các khu phụ trợ về chuyên môn hậu cần.
Ngoài ra, bệnh viện còn có nhiệm vụ tổ chức thu dung cấp cứu điều trị người bệnh COVID-19 nặng, nguy kịch.
Với phương châm chống dịch như chống giặc, nhờ thế bệnh viện được hoàn thiện thần tốc trong vòng 7 ngày.
Việc chủ trì xây dựng các trung tâm điều trị mà tiêu biểu là Bệnh viện Dã chiến Phước Lộc.
Trong thời gian ngắn kỷ lục 7 ngày.
Công an nhân dân đã nêu cao tinh thần ở đâu cần, ở đâu khó, có công an.
Luôn sung kích đi đầu trên mọi trận tuyến gian khó cam go.
Vâng thưa quý vị, bệnh viện được xây dựng thần tốc như thế nào?
Và những đóng góp thầm lặng của các chiến sĩ công an trong việc xây dựng bệnh viện dã chiến ra sao?
Chi tiết sẽ có trong chương trình Vì Nhân dân Phục vụ phát sóng vào lúc 20 h 20 phút tối nay.
Xin kính mời tất cả quý vị và các bạn cùng đón chú ý theo dõi.
Giờ đây xin được chuyển sang một thông tin khác.
Nhằm phục vụ công tác kiểm tra, giám sát di biến động dân cư và quản lý chặt chẽ.
Các giấy đi đường trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh siết chặt giãn cách xã hội.
Công an tp Hcm đã thực hiện trở lại việc khai báo di chuyển nội địa.
Tại các chốt kiểm soát trong nội đô.
Thưa quý vị, là ghi nhận của chúng tôi trong sáng nay.
Đa số tại các chốt kiểm soát của lực lượng chức năng trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì người dân đã chủ động khai báo thông tin di chuyển nội địa.
Qua cái ứng dụng của Cục Cảnh sát.
Quản lý hành chính về trật tự xã hội của Bộ Công an triển khai.
Do đó là cái việc mà di chuyển qua những cái chốt này rất là thuận tiện và nhanh chóng.
Không xảy ra cái tình trạng ùn tắc như trước đây.
Hôm nay là sáng thứ hai đầu tuần, lượng phương tiện tham gia giao thông.
Trên các trục đường chính của thành phố Hồ Chí Minh có phần đông hơn những ngày trước.
Tại các chốt kiểm soát liên quận ở nội đô, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra.
Giấy đi đường và thông tin khai báo di chuyển nội địa bằng mã QR trên phần mềm.
Do Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính Bộ Công an triển khai.
Thì trên đó nó có mã QR sẵn rồi, thì hướng dẫn cho người ta khai mã trước khi ra đường và hiệu lực của cái mã QR này là trong vòng 3 ngày.
Khi mà triển khai cái lực lượng ở đây thì lực lượng anh em là chia thành nhiều khu vực.
Một khu vực là hướng dẫn cho người dân, một khu vực là tiến hành quét mã QR.
Và giữ khoảng cách để tránh cho tình trạng không ùn ứ xảy ra.
Đảm bảo khoảng cách về phòng chống dịch bệnh.
Cái trường hợp mà không có điện thoại thông minh thì cử cán bộ hướng dẫn cho người dân viết khai báo y tế.
Bằng giấy, sau đó là cho người dân qua.
Do công tác tuyên truyền hướng dẫn của lực lượng công an được triển khai liên tục.
Vì vậy ý thức của người dân đã được nâng cao rõ rệt.
Cụ thể là người dân đã chủ động khai báo ngay tại nhà trước khi ra đường.
Đồng thời hiểu được tầm quan trọng của công tác truy vết dịch bệnh.
Thông qua ứng dụng khai báo di chuyển nội địa.
Tại các chốt đã không xảy ra tình trạng ủng ứ như trước đây.
Rồi sáng ra thì anh chuẩn bị anh đi rồi, nó khai rồi ở nhà rồi.
Cho nó bảo đảm đi tới lui cho nó nhanh gọn lẹ hơn.
Cứ đưa ra cái điện thoại này là người ta quét cái mã ra là cho mình đi rồi.
Rất là hợp lệ cho tranh thủ cái công việc nó bệnh dịch.
Nó phần nó khỏi kẹt xe kẹt cộ rồi mình tránh dịch bớt đi.
ùn tắc giao thông nữa.
Chỉ cần quét QR thôi, rất là tiện lợi, không cần đọc chữ gì hết.
Tiện lợi đó có thể sử dụng trong 3 ngày nhưng mà mình cẩn thận cho nên là.
Cứ mỗi lần trước khi ra đường thì mình cứ khai báo lại thôi.
Để cho hệ thống nó ghi nhận.
Nếu như là có vấn đề gì thì cơ quan chức năng họ rà soát kỹ lưỡng hơn.
Cũng trong ngày hôm nay 30 tháng 8.
Thành phố Hồ Chí Minh đã cho phép lực lượng giao hàng công nghệ shipper.
Đều hoạt động ở 8 quận vùng đỏ.
Nhưng phải đáp ứng yêu cầu tiêm ngừa ít nhất một mũi vaccine.
Và thực hiện xét nghiệm nhanh âm tính với covid mười chín một ngày một lần.
Chi phí xét nghiệm là miễn phí.
Lực lượng này sẽ được giám sát thường xuyên trong thời gian giãn cách xã hội.
Bên cạnh đó, 20.000 nhân viên hệ thống bán lẻ cũng sẽ được cấp giấy đi đường.
Để phục vụ cho việc phân phối hàng hóa thiết yếu cho người dân.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Thưa quý vị, dịch bệnh COVID-19 vẫn chưa có dấu hiệu dừng lại.
Tại nhiều tỉnh thành phố trên cả nước đã xuất hiện các ổ dịch mới tại cộng đồng.
Và với trọng trách là lực lượng nòng cốt nơi tuyến đầu chống dịch.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự, vừa siết chặt quản lý các khu vực đã có ca mắc covid mười chín.
Và vừa bảo vệ vùng xanh là những khu vực còn an toàn trước làn sóng đại dịch.
Các chiến sĩ công an đang ngày đêm nỗ lực vì sức khỏe và tính mạng của người dân.
Ngõ 328 và 330, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Ngay sau khi phát sinh ổ dịch, các lực lượng chức năng đã rào cứng lối ra vào.
Cách ly người có nguy cơ cao, tách người bệnh nền ra khỏi vùng đỏ.
Các biện pháp phòng chống dịch ngay lập tức được triển khai. Chúng tôi đã tổ chức phong tỏa toàn bộ khu vực với cái phương châm là phong tỏa nội bất xuất, ngoại bất nhập, đặt các cái rào cứng, các cái chốt ở 20 các cái ngõ nhỏ ở trong hai cái ngõ 328 và 330, cũng như là các cái.
Đường lên xuống trong các khu tập thể ở hai cái ngõ này để đảm bảo thực hiện cái việc giãn cách giữa các cái gia đình với nhau. Bên cạnh việc cấp bách khoanh vùng ngăn chặn ổ dịch.
Công an quận Thanh Xuân đang nỗ lực bảo vệ các khu vực vùng xanh trên địa bàn phường không có ca nhiễm.
Trên cơ sở từ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Các cán bộ chiến sĩ đã vận dụng linh hoạt, chuyển sang phong trào toàn dân phòng chống dịch.
Kịp thời nắm bắt thông tin liên quan đến Covid để truy vết một cách nhanh nhất.
Lực lượng công an phường hết sức là quan trọng.
Lực lượng công an phường có trách nhiệm là và đã thực hành rất là tốt.
Việc trực 24/24, bất kể mưa nắng mà liên tục 24/24 không bao giờ rời chốt.
Để đảm bảo cái việc mà người dân không thể vi phạm cái đi ra ngoài.
Cái thứ nhất, cái thứ hai là lực lượng công an cũng đã rất hỗ trợ rất là nhiều.
Trong việc mua sắm lương thực, thực phẩm, các cái nhu yếu phẩm khác.
Chúng tôi tận dụng các hội nhóm Zalo.
Trên địa bàn phường để chia sẻ những thông tin về tình hình dịch bệnh Covid.
Và những cái điểm mà có nguy cơ trên bàn phường để nhân dân có cái phản ánh.
Và giúp lực lượng công an trong cái việc mà nắm tình hình đối với công tác phòng chống dịch bệnh.
Thứ hai là đối với công tác về truy vết.
Thì trước hết là chúng tôi sử dụng toàn bộ lực lượng cảnh sát khu vực.
Thông qua công tác quản lý nhân hộ khẩu, quản lý tình hình địa bàn để tổ chức truy vết.
thứ hai nữa là chúng tôi tận dụng các hội nhóm gia lô
Cái mắt camera được giám sát trên bàn phường.
Và tận dụng những cái camera của chính nhà các hộ dân để thực hiện cái biện pháp truy vết.
Với các biện pháp mạnh, công an quận Thanh Xuân đang làm tốt nhiệm vụ.
Từ đảm bảo an ninh trật tự đến việc giám sát thực hiện giãn cách xã hội.
Xử lý các vấn đề vi phạm cũng như tuyên truyền để người dân hiểu.
Chấp hành nghiêm quy định về phòng chống dịch.
Trên địa bàn quận, chúng tôi đã thành lập.
9 tổ tuần tra kiểm soát, trong đó có 23 tổ của 11 công an phường.
Và 6 tổ liên ngành do công an quận làm tổ trưởng tổ chức tuần tra kiểm soát trên địa bàn.
Quản lý chặt các đối tượng, từ đối tượng hình sự, đối tượng nghiện hút.
Đến số đối tượng chống đối trên địa bàn, không để lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Có các hành vi vi phạm pháp luật.
Cũng như là kích động, lôi kéo người dân tham gia vào các hoạt động chống đối.
Trong thời điểm thành phố Hà Nội đang dồn sức để vét sạch F0 ra khỏi cộng đồng.
Cùng với các đơn vị tuyến đầu, lực lượng công an phải đối mặt với nhiều nguy cơ lây nhiễm.
Thời gian làm việc không ngừng nghỉ, nhưng với họ.
Mong mỏi lớn nhất là cuộc sống của người dân sớm trở lại bình thường.